Chiều ngày 11 tháng 12 tại Trung tâm Quốc tế Khoa học và Giáo dục Liên ngành ICISE thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội thảo dành cho các nhà sinh học trẻ Việt Nam lần thứ ba khai mạc với sự tham gia của 290 giáo sư đầu ngành.
Các nhà khoa học trẻ và doanh nghiệp trong lĩnh vực sinh học.
Hội thảo diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12. Đây là hội thảo chuyên đề nằm trong chương trình.
Gặp gỡ Việt Nam lần thứ 16 năm 2020 do Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam tổ chức.
Tại hội thảo, các nhà khoa học trình bày 16 thuyết trình ở phiên toàn thể, 60 báo cáo khoa học ở các phiên thảo luận nhóm.
Poster được chia ở ba tiểu bang chuyên môn về y, sinh, dược, hóa sinh và sinh học thực vật, nông nghiệp, môi trường.
Qua đây nhằm cung cấp thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy sự hợp tác và kết nối giữa các nhà nghiên cứu sinh.
Học từ các tổ chức khác nhau. Đồng thời tại hội thảo năm nay, Hội đồng khoa học bao gồm 11 giáo sư đầu ngành.
về lĩnh vực khoa học sự sống đã được thành lập